Lực lượng quản lý thị trường tp Hcm đã bất ngờ kiểm tra một cửa hàng kinh doanh thời trang ở trung tâm quận 1.
Qua đó phát hiện hàng trăm sản phẩm không có nguồn gốc, nghi làm giả các thương hiệu nổi tiếng thế giới.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện cửa hàng kinh doanh thời trang tại địa chỉ A36.
Đường Cống Quỳnh, quận 1 đang có hàng trăm sản phẩm như giày dép, áo quần, túi xách, dây thắt lưng.
Được bày bán công khai, các sản phẩm đều mang thương hiệu nổi tiếng thế giới như Gucci, D&G, LV.
Chủ cơ sở không xuất trình được hóa đơn chứng từ mua bán, chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Các sản phẩm có dấu hiệu làm nhái, làm giả các thương hiệu quốc tế.
Theo cơ quan chức năng, cơ sở này đã từng được kiểm tra nhưng vẫn tiếp tục vi phạm.